Thạch Thành là huyện miền núi còn nhiều khó khăn của tỉnh Thanh Hóa, tỷ lệ hộ nghèo cao so với bình quân chung của tỉnh. Vì thế, giảm nghèo bền vững là một trong ba chương trình trọng tâm toàn khóa của Đảng bộ huyện.
Xuất phát từ mục tiêu ấy, các cấp ủy địa phương đã xác định bên cạnh việc tập trung phát triển kinh tế thì nâng cao dân trí chính là yếu tố quan trọng để giúp công tác xóa nghèo đạt hiệu quả lâu dài.
Sở dĩ xác định như vậy là vì khi tiếp nhận các chương trình, dự án hỗ trợ thoát nghèo, không ít người dân nơi đây thiếu khả năng tiếp thu và ứng dụng một cách có hiệu quả vì trình độ thấp. Và người dân cũng đã nhận thức rõ mặt hạn chế đó.